Gần một tuần sau lễ khai giảng tại huyện Nông Cống, tỉnh Thanh Hóa, hàng trăm phụ huynh học sinh đã phản đối việc sáp nhập trường bằng cách không cho con em mình đi học.
Đến nay huyện đã thống nhất đường giải pháp với sự đồng thuận của người dân.
Sau khi nghe ý kiến từ cơ sở cũng như phân tích điều kiện hiện có, huyện ủy Nông Cống, tỉnh Thanh Hóa đã thống nhất giải pháp các trường trung học cơ sở vẫn sáp nhập thành một.
Đối với bậc tiểu học sẽ tổ chức thành hai điểm trường và chung một bộ máy quản lý.
Trường tiểu học Tế Nông sẽ có điểm trường chính ở trường tiểu học Tế Nông và điểm lẻ tại trường tiểu học Tế Tân.
Trường tiểu học Trung Chính cũng sẽ tổ chức thành hai điểm trường tại Trung Chính và Trung Ý.
Quyết định này đã được đa số phụ huynh đồng tình.
Trước mắt, các gia đình đồng ý để con em tiếp tục đến lớp, sau đó đăng ký nơi học cụ thể để nhà trường sắp xếp.